Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia vừa có thư khen đối với Tổng cục Hải quan, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng, Công an thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an thành phố Hải Phòng về thành tích bắt giữ hơn 7 tấn ngà voi nhập lậu tại cảng Hải Phòng.
Trong thư khen, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang bày tỏ vui mừng về thành tích nêu trên của các lực lượng. Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc nêu trên của các đơn vị và nhấn mạnh chiến công này là minh chứng rõ nét cho quyết tâm cao trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, góp phần xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo đảm trật tự an toàn xã hội vì hạnh phúc của nhân dân.

Được chuyển tải tại Singapore nhằm che giấu tuyến đường vận chuyển, mô tả tên hàng hóa bằng ngôn ngữ không phổ thông và sử dụng thông tin người nhận hàng không chính xác. Đây là thủ đoạn mới hết sức tinh vi nhằm trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan hải quan.
Ngay khi hàng hóa được xếp dỡ xuống cảng, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị tiến hành giám sát trọng điểm, kiểm tra hàng hóa bằng máy soi container và kiểm tra thủ công toàn bộ lô hàng sau khi phân tích hình ảnh có nghi vấn.
Kết quả khám xét phát hiện trong container chứa hơn 7,6 tấn ngà voi và sản phẩm làm từ ngà voi. Đây là số lượng ngà voi lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện và bắt giữ tại cảng Hải Phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đang tạm giam Nguyễn Thanh Tuấn, chú huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang để làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do ghen tuông và nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với anh Nguyễn Hồng Lưu, chú ở huyện Tân Hiệp.
Tuấn đã rủ thêm ba người khác mang hung khí đến chợ Kinh Năm để tìm anh Lưu.
Thấy anh Lưu đang ngồi bán tôm cho khách, Tuấn cầm dao chém trúng đầu khiến anh Lưu bị thương nặng.
Sau khi gây án, Tuấn mang dao cất giấu vào bụi cây ở gần nhà rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến đầu tháng 4 năm 2023, Tuấn bị công an bắt giữ và khai nhận sự việc.
Đồng thời Tuấn cho biết do quá ghen tuông nên đã chém nhầm người.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Tuấn gây ra cho anh Lưu là 30%.
Thông tin về tình hình giao thông đáng chú ý.
Trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5, toàn quốc đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 10 người, bị thương 19 người, giảm 2 vụ, giảm 1 người chết và giảm 7 người bị thương.
So với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Toàn bộ các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy thì không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tình hình giao thông tại khu vực nội thành và các tuyến cửa ngõ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh ổn định.
Các phương tiện lưu thông tốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Các tuyến cao tốc không xảy ra tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông.
Trong ngày, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 9.778 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 21 tỷ đồng, tạm giữ 186 xe ô tô, 4.418 xe mô tô, 28 phương tiện khác.
Tước 2.157 giấy phép lái xe các loại.
Điểm đáng chú ý có tới 3.576 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
175 trường hợp vi phạm về tốc độ và 8 trường hợp vi phạm về ma túy.
Thưa quý vị, xác định một trong những nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông là hành vi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Chính vì thế, nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông, nhất là trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã ra quân quyết liệt tổ chức tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ.
Xử lý nghiêm vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, trong đó chú trọng xử lý những vi phạm về nồng độ cồn.
Là địa bàn trọng điểm về du lịch của miền Trung nên Quảng Nam dự kiến sẽ đón lượng lớn du khách đến tham quan nghỉ dưỡng trong đợt lễ này.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam, đặc biệt là phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Bố trí nhiều tổ công tác, tổ chức nhiều tổ tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông quan trọng.
Điều tiết giao thông, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là chú trọng dừng xe kiểm tra vi phạm nồng độ cồn đối với các lái xe ô tô và mô tô.
Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn thì xác định đây là cái hành vi tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Nên trong thời gian qua là phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt.
Có cái đội trạm là xử lý nghiêm, kiên quyết, đồng thời là tuyên truyền về cái hoạt động xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để người dân thấy và từ đó nâng cao ý thức chấp hành.
Cùng với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương trên toàn địa bàn tỉnh.
Tăng cường tuần tra xử lý vi phạm nồng độ cồn, tập trung vào thời điểm ban đêm.
Tại thành phố Tam Kỳ, trung tâm tỉnh lỵ của tỉnh Quảng Nam.
Trong suốt những ngày qua, ngoài các tổ tuần tra cố định kiểm soát trật tự an toàn giao thông tại các tuyến giao thông trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố Tam Kỳ còn duy trì tổ tuần tra lưu động di chuyển liên tục qua nhiều tuyến đường trọng điểm, nơi tập trung đông quán ăn nhà hàng.
Theo ghi nhận, với việc tổ chức tuần tra liên tục của lực lượng cảnh sát giao thông.
Ý thức chấp hành quy định khi tham gia giao thông, nhất là chấp hành quy định về nồng độ cồn của người dân đã tăng lên.
Chỉ một bộ phận nhỏ người dân đi xe máy vẫn còn tình trạng lái xe sau khi đã uống rượu bia với nhiều lý do khác nhau.
Rồi cũng nó quá cũng khó chứ phải uống ba lon bia. À, chứ cũng phải là chú cũng biết vấn đề chủ lực giao thông hiện nay là cấm vấn đề chỗ nồng độ cồn để tham gia giao thông, nhưng mà việc khó quá. Với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, với bất kỳ lý do gì, lực lượng chức năng cũng sẽ xử lý nghiêm theo quy định, không có vùng cấm.
Bên cạnh đó, trong quá trình tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng nhiều lần gặp các trường hợp vi phạm cố tình quay đầu.
Tăng ga bỏ chạy vào các tuyến đường tắt, khu dân cư, gây khó khăn cho việc tuần tra kiểm soát.